Tại thành phố Cần Thơ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã gặp mặt các cán bộ cao cấp nghỉ hưu tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ và tỉnh Tây Ninh.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm vui mừng và xúc động gặp lại cán bộ công an cấp cao khu vực Tây Nam Bộ và tỉnh Tây Ninh trong dịp kỷ niệm 44 năm ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng thống nhất đất nước.
Đồng thời thông tin một số nét về tình hình kinh tế xã hội đất nước thời gian qua, kết quả của lực lượng công an trong việc phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự, an ninh quốc gia.
Đại tướng Tô Lâm cho biết, thời gian tới Bộ Công an tăng cường phối hợp với các cơ quan chức năng, các địa phương chủ động kịp thời phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là những âm mưu chống phá của các thế lực thù địch, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, tấn công mạnh mẽ tội phạm ma túy, tín dụng đen, tinh gọn bộ máy hoạt động hiệu lực hiệu quả, xây dựng công an xã chính quy, ứng dụng khoa học công nghệ vào lĩnh vực ngành, hoàn thiện quy định về tổ chức bộ máy các cấp từ trung ương đến cơ sở.